Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ được Thạch Tấn Hải khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Với hành vi lợi dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan tổ chức, bà Cao Thị Điệp Em, năm nay 53 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 9 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Nhơn Trạch phát hiện tài khoản Facebook có tên Điệp Em đăng tải hai bài viết trên nhóm Người Nhơn Trạch với nội dung xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Bài viết này thu hút nhiều lượt chia sẻ và nhận xét trái chiều, gây phức tạp dư luận. Qua xác minh, lực lượng công an đã xác định được Cao Thị Điệp Em là người đăng tải bài viết nên đã triệu tập làm việc.
Tại buổi làm việc, bà Cao Thị Điệp Em đã nhận thức được hành vi vi phạm của mình, đồng thời gỡ bỏ bài viết, xin lỗi lực lượng công an xã Phú Hội và cá nhân đồng chí trưởng công an xã Phú Hội, cam kết không tái phạm và chấp hành các quy định của pháp luật về sử dụng mạng xã hội.
Liên quan tới công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Hà Nội trong tối ngày hôm qua, để giảm mật độ bệnh nhân, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã di chuyển một số bệnh nhân sang ba bệnh viện là Bệnh viện Đại học Y.
Bệnh viện Đức Giang và Bệnh viện Thanh Nhàn.
Đúng 19 giờ, các xe cấp cứu đã được huy động để phục vụ cho công tác di chuyển người bệnh, trong đó có 100 bệnh nhân và 96 người nhà bệnh nhân.
Các bệnh nhân và người nhà đều đã có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính hai lần bằng phương pháp real time PCR.
Trong quá trình di chuyển, tất cả đã được trang bị đầy đủ đồ bảo hộ, khẩu trang, khử khuẩn đúng quy định và được vận chuyển bằng xe cấp cứu có nhân viên y tế.
Mỗi xe vận chuyển một bệnh nhân.
Công tác vận chuyển được triển khai thận trọng, đảm bảo cả hai yếu tố, an toàn cho người bệnh và an toàn trong phòng chống dịch.
Còn tại Đồng Nai, để hỗ trợ bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Vào chiều ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao tặng 10 tấn gạo cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Xuân Lộc.
Số gạo này được trích từ nguồn đóng góp của tập thể cán bộ chiến sĩ và sự tham gia ủng hộ của các mạnh thường quân.
Trên địa bàn.
Tại buổi tiếp nhận, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã gửi lời cảm ơn những tình cảm của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đồng Nai.
Đây là sự động viên rất thiết thực, kịp thời và hết sức quý báu.
Số gạo này sẽ được địa phương chuyển đến người dân có hoàn cảnh khó khăn, bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19 trên địa bàn toàn huyện.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã trao tặng 7.000 liều vaccine AstraZeneca cho huyện Xuân Lộc.
Để tiêm chủng cho thân nhân cán bộ chiến sĩ công an huyện, chức sắc, tín đồ các tôn giáo và đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Ngay sau khi trao tặng 10 tấn gạo, đoàn công tác công an tỉnh Đồng Nai đã về xã Xuân Định và xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Để thăm hỏi, động viên và tận tay trao 200 phần quà từ gian hàng không đồng của công an tỉnh cho bà con gặp khó khăn trong những ngày giãn cách xã hội.
Việc làm ý nghĩa này thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đồng Nai.
Với mong muốn góp tấm lòng nhỏ, lan tỏa ý nghĩa lớn, đem lại sức mạnh cùng tỉnh nhà vượt qua mọi khó khăn, bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân.
Sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua khi thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai nới lỏng giãn cách xã hội phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì hàng chục nghìn người dân đã di chuyển xe máy để về quê.
Chuyến hành trình dài, bất đắc dĩ từ miền Nam đến miền Trung và thậm chí là ra cả miền Bắc chắc chắn sẽ gặp không ít khó khăn.
Vâng, tuy nhiên cũng có một điều chắc chắn nữa, đó là hành trình này của họ không hề đơn độc.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, công dân cũng như không để nguy cơ dịch bệnh lây lan ra khỏi cộng đồng.
Thì mỗi một chốt kiểm soát, lực lượng gồm công an, quân đội, y tế và các lực lượng khác luôn ở bên cạnh họ, hỗ trợ kịp thời.
Và câu chuyện sau đây được ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Tại chốt kiểm soát số 2, xã Tân Lập, mỗi ngày có hàng chục nghìn lượt người và phương tiện các loại tập trung tại chốt.
Để làm thủ tục di chuyển qua địa bàn tỉnh Bình Phước về các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung và miền Bắc.
Với cường độ công việc lớn, áp lực cao, nhưng các chiến sĩ công an và lực lượng phối hợp đã căng mình làm tốt nhiệm vụ.
tổng thống tỉnh bình phước đã đảm bảo tập trung an toàn cho phong tinh tiến
bên cạnh những người về quê bằng phương tiện là mô tô xe máy mỗi ngày có hàng trăm người không có phương tiện đã chọn cách đi vào
bố trí lực lượng phương tiện chuyên dụng dẫn đường bảo đảm cho người dân di chuyển qua địa bàn để về quê an toàn trật tự và đúng hành trình

Bố trí là các phương tiện để mà sàng lọc, hướng dẫn và giám sát dẫn đoàn người của các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung đi qua địa phận tỉnh Bình Phước để mà lên ban.

Dự kiến trong những ngày tới, lượng người lao động về quê di chuyển qua địa bàn tỉnh Bình Phước vẫn còn tăng.
Công an tỉnh đã chỉ đạo tăng cường tối đa lực lượng để hỗ trợ đảm bảo an ninh, an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời hỗ trợ tạo điều kiện tốt nhất để người dân về quê.
Sau một thời gian tạm dừng làm thủ tục cấp căn cước công dân để phòng chống dịch bệnh.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã triển khai trở lại việc tiếp nhận thủ tục người dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ tổ chức tiếp nhận hồ sơ cấp mới, cấp đổi, cấp lại căn cước công dân vào giờ hành chính các ngày làm việc trong tuần.
Thủ tục công dân cần mang theo là chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân mã vạch và các giấy tờ có liên quan khác khi thông tin công dân có thay đổi.
Chính vì vậy, công dân đủ 14 tuổi trở lên chưa được làm căn cước công dân.
Hãy liên hệ với công an địa phương.

Hoàn thiện các thủ tục.
Lưu ý khi người dân đến làm việc phải thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời chuẩn bị sẵn các giấy tờ cần thiết để việc thu nhận hồ sơ được nhanh chóng, thuận lợi và an toàn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây biên tập viên Phương Thảo sẽ cùng quý vị điểm qua các thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số.

Xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay thì báo Công an Nhân dân thông tin thực hiện chủ trương của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Ngày 4 tháng 10, Văn phòng Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ về công tác tại công an các xã biên giới.
Theo thông tin, các đồng chí xung phong và được lựa chọn đều đã được đào tạo trình độ đại học nghiệp vụ công an.
Và chưa qua công tác thực tiễn tại cơ sở.
Nên việc điều động về công an xã biên giới là cơ hội để các đồng chí học hỏi, rèn luyện trong thực tiễn công tác tại cơ sở.
Vận dụng những lý luận được đào tạo vào trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Qua đó khảo sát nắm bắt tình hình, phục vụ cho công tác tham mưu của Đảng ủy, lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an tham mưu cho Bộ.
Chỉ đạo hướng dẫn công tác công an xã thị trấn chính quy là yêu cầu rất thiết thực đối với Văn phòng Bộ trong giai đoạn hiện nay.
Trong khi đó thì báo Lao động.
Sáng nay thông tin dịch bệnh COVID-19 đã khiến cho nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách.
Nhưng đây cũng là thời điểm mà game online lên ngôi để giải quyết nhu cầu giải trí của nhiều người.
Đồng thời, game đánh bạc cũng được dịp tung hoành vươn vòi bạch tuộc.
Theo thông tin, ma trận game đánh bạc với chiêu bài đổi thưởng đang được tổ chức ở nhiều địa phương.
Ngày 3 tháng 10, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã phá vỡ đường dây đánh bạc lên tới 1.500 tỷ đồng theo hình thức này.
Thời gian qua tại các tỉnh như Bắc Giang, Nghệ An, Thừa Thiên Huế.
Cơ quan chức năng cũng đã triệt phá nhiều ổ bạch tuộc game đánh bạc với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Rõ ràng để có thể ngăn chặn được vòi bạch tuộc game online.
Đặc biệt là qua những chiêu thức tinh vi, đó là dùng đơn vị tiền ảo để sử dụng đánh bạc trong game.
Cần phải có sự phối hợp liên ngành như viễn thông, ngân hàng và cơ quan công an.
Trong đó đặc biệt có sự tố giác của người dân bởi có những trò chơi tưởng chừng như chỉ là giải trí.
Nhưng thực chất là những đường dây đánh bạc hàng nghìn tỷ đồng.
Dù đã có bản hướng dẫn tổ chức vận tải đường bộ sau nới lỏng giãn cách xã hội.
Thế nhưng việc nối lại hoạt động chở khách bằng xe ô tô vẫn chưa thể khôi phục do nhiều vướng mắc.
Và các doanh nghiệp vận tải vì thế vẫn chỉ biết tiếp tục bật trạng thái đó là chờ.
Báo Kinh tế và Đô thị sáng nay có bài viết với tiêu đề Ngóng quy định của các địa phương.
Theo thông tin nhiều doanh nghiệp đang sốt ruột chờ đợi ngày được chạy xe lại thì đến thời điểm hiện tại.
Họ vẫn đang rất mơ hồ chưa biết lúc nào.
Khi được hỏi, đại diện rất nhiều doanh nghiệp vận tải cho rằng.
Việc Bộ Giao thông Vận tải ban hành kế hoạch khôi phục hoạt động vận tải hành khách trong năm lĩnh vực.
Sau khi các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Trong đó có vận tải hành khách đường bộ khiến họ rất vui mừng.
Tuy nhiên, có được chạy xe lại hay không lại phải đợi tiếp ý kiến của các địa phương.
Mà khi nào các địa phương có ý kiến thì chưa rõ thời điểm.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng các địa phương cũng như là các doanh nghiệp vận tải.
Đang rất cần một đơn vị đứng ra với vai trò đó là đầu mối.
Để cùng bàn bạc đưa ra kế hoạch nối lại vận tải hành khách đường bộ một cách phù hợp nhất.
Và đây là lúc Bộ Giao thông Vận tải cần thể hiện được vai trò.
Với tư cách là cơ quan quản lý đầu ngành trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Tăng hỗ trợ để bà con ở lại.
Đó chính là nhan đề một bài viết trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng nay.
Liên quan tới việc hàng nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã trở về quê những ngày qua.
Đang tạo ra nhiều khó khăn cho các tỉnh trong việc kiểm soát dịch bệnh.
Và đặt ra vấn đề quan trọng là sẽ thiếu hụt bao nhiêu lao động trong thời gian sắp tới.
Vấn đề là làm sao để bà con có thể yên tâm ở lại thay vì về quê.
Trả lời báo Tuổi Trẻ, ông Lê Tấn Dũng, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Hiện Bộ đang chủ động phối hợp với các cơ quan địa phương liên quan.
Để có những giải pháp ổn định thị trường lao động.
Và giữ chân người lao động ở lại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bình Dương.
Người dân cần sớm được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Và được hỗ trợ tâm lý do ảnh hưởng của giãn cách xã hội kéo dài.
Tiếp nữa, chính quyền đảm bảo vấn đề an sinh xã hội để bà con yên tâm ở lại.
Bắt đầu từ việc cung cấp nhu yếu phẩm.
Và cũng theo bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh cũng rất mong muốn bà con ở lại.
Thành phố hiểu và chia sẻ với những khó khăn, tổn thương, chấn động tâm lý.
Mà bà con gặp phải khi đại dịch Covid-19 tác động.
Hiện thành phố đang từng bước mở lại các hoạt động sản xuất.
Bà con hãy ở lại làm việc để ổn định cuộc sống.
Tất cả người dân gặp khó khăn đều có thể nhận 1 triệu đồng một người.
Không phân biệt người lớn hay trẻ em.
Không chỉ vậy, thành phố Hồ Chí Minh cũng có hỗ trợ các gói an sinh cho bà con.
Thậm chí là còn có gói đặc biệt cho gia đình có trẻ nhỏ. Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí. Xin mời anh Hoàng Trí. Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Hoàng Trí.
Thống kê của Sở Công Thương, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 15 chợ truyền thống đã mở cửa hoạt động trở lại.
Trong đó chủ yếu tập trung ở huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Một chợ lớn quan trọng là chợ An Đông từ quận 5.
Dự kiến ngày 5 tháng 10 sẽ mở lại chợ thực phẩm với khoảng 60 tiểu thương.
Chợ Bình Thới quận 11 dự kiến cho hoạt động 100 gian hàng tập trung.
Ở các ngành hàng thiết yếu và tiến tới khôi phục toàn bộ 600 gian hàng.
Vào ngày 20 tháng 10.
Các chợ ở các quận huyện khác sẽ căn cứ tình hình thực tế để mở cửa theo lộ trình.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Đến nay toàn tỉnh đã có gần 100 nhân viên y tế là y bác sĩ và tình nguyện viên.
Bị mắc Covid-19 do lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc.
Hầu hết trong số đó đã hết bệnh hoặc đang là F0 không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nhiều người trong số này đã làm đơn xin được tiếp tục ở lại tham gia chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 20 ngày làm việc tại bệnh viện dã chiến số 6.
Bác sĩ Dương Đình Long không may đã nhiễm SARS-CoV-2.
Là bác sĩ, anh sớm biết mình đã nhiễm bệnh.
Sau khi có kết quả test nhanh và PCR, anh được đưa vào cách ly và điều trị ngay tại nơi anh đã.
Từng chăm sóc điều trị cho bệnh nhân Covid-19. Do đã được tiêm vaccine nên bệnh tình của bác sĩ.
Long không quá nặng và hơn 10 ngày sau đã hết bệnh. Thay vì về nhà nghỉ ngơi.
Anh lại tiếp tục ở lại đây sát cánh cùng đồng nghiệp.
Thì đúng là sau khi mình nhiễm Covid xong thì.
Sức khỏe của mình nó cũng không có được tốt như trước nữa, nhưng mà hiện tại mình thấy là.
Lượng y tế ở đây rất là mỏng và bệnh dịch thì ngày càng đông, thì khi mà mình về thì lại thiếu đi.
Nhân lực để đi bệnh viện dã chiến để điều trị bệnh nhân F0 nên là mình quyết định là mình ở lại.
Mình tình nguyện để mình giúp đỡ các bạn tiếp tục. Sau khi mình bị nhiễm mà khỏi bệnh thì cái hàm.
Lượng kháng thể trong người rất là cao và chống chọi lại được Covid thì em muốn góp một phần sức lực của em.
Thì vào điều trị cho bệnh nhân, tại vì nhìn nhiều cảnh bệnh nhân bị nặng, Covid nặng, em cảm thấy là cái trách.
Nhiệm của mình là phải bắt buộc phải ở lại để phục vụ cho bệnh nhân.
Ngay từ đầu mùa dịch, hàng trăm sinh viên của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai đã tình nguyện đi vào tâm.
Dịch, điều tra truy vết F0, F1, lấy mẫu xét nghiệm tiêm vaccine hay chăm sóc cho những ca mắc bệnh.
Tại khu cách ly và điều trị, các em đều có mặt. Tiếp xúc với nguồn lây nhiễm cao, đã có sinh viên.
Không may trở thành F0, nhưng các em vẫn tiếp tục xin ở lại để chăm sóc các F0 khác vì cho rằng.
Mình còn khỏe và nhiều người đang cần mình. Dạ thì con cũng có lo lắng đấy, nhưng mà em nghĩ là.
Mình bảo vệ cơ thể bản thân mình tốt thì mình cũng sẽ không sao và mọi người ở ngoài kia cũng cần mình.
Giúp đỡ. Ở đây thì áp lực rất là cao chị, tại vì mình trực tiếp tiếp xúc với các bệnh nhân F0.
Có những bệnh nhân nặng nữa, nên là tình hình rất là căng thẳng.
Theo Sở Y tế.
Đến nay toàn tỉnh Đồng Nai đã có gần 100 nhân viên y tế là y bác sĩ và tình nguyện viên bị.
Nhiễm bệnh do bị lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc. Hầu hết trong số đó đã hết bệnh hoặc.
Đang là F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ. Và hiện ngày càng có nhiều người đến làm đơn xin.
Được tiếp tục ở lại tham gia chống dịch. Đây là một cái nghĩa cử rất là cao cả giữa cái mùa.
Đại dịch này và tôi hết sức là gọi là mang ơn, biết ơn.
vì cái thương hiệu của cái ngành y vì cái công ty vì cái công ty vì cái công ty vì cái công ty
Của cái ngành y của Việt Nam và nỗ lực để mà làm sao chống chọi để chúng ta có.
Thể qua được cái cơn đại dịch này sớm chừng nào tốt chừng đó, đem lại cuộc sống bình thường mới cho.
Suốt nhiều tháng nay, lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhất là đội ngũ y bác sĩ, đã phải.
Làm việc cực lực. Dịch bệnh còn căng thẳng nên những chiến binh áo trắng, trong đó có những người.
Từng và đang là F0 vẫn sẽ tiếp tục trực chiến. Tất cả chỉ với mong muốn góp phần sớm đem lại.
Cuộc sống bình thường cho bao gia đình.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Vũ Linh.
Tuổi quê tại tỉnh Kiên Giang sau gần 5 năm lẫn trốn truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an, Lê Hồng Phong, 26 tuổi, quê tỉnh Cà Mau, có mâu thuẫn với anh Hoàng Khắc Đạt.
Trú tỉnh Đồng Nai trong quá trình làm việc tại công ty nên đã rủ Linh cùng với Nguyễn Huỳnh Đức.
tuổi cùng quê Cà Mau và Nguyễn Duy Khương, 30 tuổi, quê tỉnh Bến Tre đánh đạt. Tối ngày 12 tháng 12.
Năm 2016, khi anh Hoàng Trọng Tuấn ngụ huyện Nhân Trạch chở Đạt ra về, khi đến trước cổng công.
Ty ở khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch. Phong, Đức, Linh và Khương chặn xe anh Tuấn và dùng.
Hung khí và nón bảo hiểm đánh anh Đạt gây thương tích nhẹ. Thế vậy anh Tuấn vào can ngăn thì bị nhóm.
Của Phong đánh gây thương tật 30%. Khương và Phong bị bắt ngay sau đó, còn Linh và Đức nhanh chân bỏ.
Trốn nên bị công an huyện Nhân Trạch ra quyết định truy nã toàn quốc. Bằng biện pháp nghiệp vụ, ngày.
Ba tháng 10, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Vũ Linh khi y đang lẫn trốn.
Tại xã Thành Lộc sau gần 5 năm gây án. Còn Đức bị bắt trước đó một ngày tại tỉnh Cà Mau.
Trong phần tiếp theo của chương trình, trong năm nay, thông tư 58 cho phép người dân tiếp tục đăng.
Ký sang tên xe qua nhiều đời chủ mà thiếu hoặc mất giấy tờ, chuyển quyền sở hữu sẽ hết hiệu lực.
Sau hơn một tháng triển khai mô hình gian hàng không đồng của Công an Đồng Nai.
Vẫn đang đồng hành cùng bà con nhân dân để vượt qua đại dịch.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về giao thông đáng chú ý. Công an huyện Tiên Du.
Tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Thi, 68 tuổi.
Ở phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó tại khu vực qua huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, chiếc xe ô tô do Lê Văn Thi điều khiển.
Đã đi sai làn đường, không làm chủ tốc độ và đâm vào xe máy đi cùng chiều. Sau cú va chạm.
Hai người đi trên xe máy bị hất văng, xe ô tô tiếp tục di chuyển kéo theo xe máy khoảng 1 km và.
Đâm vào vỉa hè mới dừng lại. Vụ tai nạn đã khiến người trên xe máy tử vong tại chỗ, người còn lại.
Bị thương nặng. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã khẩn trương đưa người bị nạn đi.
Cấp cứu, đồng thời khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đơn vị này đang giao Cục Hàng không Việt Nam tổng hợp ý kiến của các địa phương về việc mở lại.
Các chuyến bay nội địa. Theo đó thì có 3 địa phương đã đồng ý với kế hoạch này.
Cụ thể, Bình Định, Điện Biên và Phú Yên là ba địa phương đầu tiên đồng ý việc mở lại đường bay nội.
Địa của Cục Hàng không Việt Nam. Trước đó vào ngày 1 tháng 10, Cục Hàng không Việt Nam đã gửi văn.
Bản lấy ý kiến các địa phương để thống nhất trước khi triển khai cấp phép hoạt động. Tổng số các.
đường bay nội địa dự kiến khôi phục là ba trăm tám mươi năm chuyến bay nội địa
85 chuyến bay khứ hồi một ngày, trong đó thành phố Hồ Chí Minh khôi phục lại 18 đường bay với.
Hai chuyến bay khứ hồi một ngày, từ Đà Nẵng đi và đến các địa phương là 10 đường bay.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, tổ công tác của bộ này đã kiểm tra rà soát các.
Giá dịch vụ tại cảng biển và giá cước vận tải biển quốc tế nội địa tại khu vực Thanh Hóa.
Đà Nẵng, Quy Nhơn và Quảng Nam.
Tại đợt kiểm tra này, tổ công tác đã rà soát các nội dung chính, bao gồm kê khai giá dịch vụ tới.
Cơ quan có thẩm quyền niêm yết giá theo quy định của chính phủ, sự thay đổi giá từ đầu năm 2021 đến.
Nay, mức giá dịch vụ doanh nghiệp đang áp dụng có đúng theo quy định thông tư 2018 của Bộ Giao thông.
Vận tải hay không. Đối với doanh nghiệp vận chuyển container quốc tế, nội địa và giao nhận hàng hóa.
Sẽ kiểm tra việc thực hiện niêm yết giá dịch vụ vận chuyển bằng đường biển.
Theo các tuyến vận tải, các loại phụ thu, hình thức, thời gian và hiệu lực của mức giá niêm yết.
Giá ký kết hợp đồng với hành khách và niêm yết mức giá, sự thay đổi giá từ năm 2020 đến nay.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân sang tên đổi chủ phương tiện, Bộ Công an đã ban hành.
Thông tư 58 quy định về quy trình cấp, thu đổi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo thông tư này thì người dân tiếp tục được đăng ký sang tên xe qua nhiều đời chủ mà thiếu hoặc là mất giấy tờ.
Chuyển quyền sở hữu. Người dân cần tận dụng cơ hội này để chuyển đổi phương tiện hợp pháp khi mà.
Thông tư 58 sẽ hết hiệu lực trong năm nay. Mua xe từ năm 2018, thế nhưng đến nay là cuối năm 2021.
Anh Công vẫn chưa thực hiện sang tên đổi chủ cho phương tiện di chuyển của mình. Mọi loại giấy tờ chứng.
Quyền sở hữu chiếc xe này chỉ là giấy bán xe viết tay. Còn thực tế thì về mặt pháp lý, chiếc xe này.
Vẫn thuộc quyền sở hữu của chủ đầu tiên, trong khi tiền thì anh đã trả đầy đủ để sở hữu phương tiện.
Bây giờ mà nếu mà đi đăng ký lại thì nó vừa mất thời gian vừa mất tiền đặt cái thứ mình cũng đâm ra mình cũng bị lười đi.
Mức tiền mà để đóng cái này theo như mình tự tìm hiểu ấy thì nó rơi vào tầm 2 triệu nếu mình đăng ký ở Hà Nội.
Khi mà mình là người ngoài tỉnh, mình đăng ký Hà Nội nó đòi hỏi những cái giấy tờ.
Thủ tục các thứ xem là mình đang làm việc ở đâu, như thế nào, các thứ để nó xác định là mình ở Hà.
Nội bao lâu. Qua như mình tìm hiểu mình thấy là thủ tục nó lằng nhằng nên là mình cũng lười. Với lại.
Như mình mua xe này, cái giá trị xe nó cũng thấp ấy. Nên là mình chỉ cần mua bán giấy viết tay.
Mình thấy như thế là nó đã đủ rồi.
Ngại làm các thủ tục hành chính, sợ mất thêm chi phí, đó là tâm lý của rất nhiều người sử dụng xe máy.
Và để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân thực hiện sang tên đổi chủ theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 58, qua đó tối giản các bước thủ tục và tạo điều kiện tối đa cho người.
Dân có thể sang tên đổi chủ cho phương tiện. Trong đó, việc không cần tìm đến chủ cũ phương tiện là.
Điều kiện thuận lợi nhất cho người dân theo quy định của thông tư này.
Sẽ đảm bảo được cái quyền của người dân về cái sở hữu phương tiện hợp pháp. Cái thứ hai là về thủ tục.
Bộ Công an cũng tạo điều kiện tối đa giải quyết thủ tục hành chính và quá trình thực hiện chúng tôi cũng.
Tổ chức xác minh đối với các con liên quan và rất nhanh gọn thủ tục và thời gian nhất định thì khi.
Mà người dân có một là chứng minh được cái quyền sở hữu hợp pháp của phương tiện đó, hai là qua quá trình xác.
Minh thông tin công cụ nghiệp vụ mà không có tranh chấp và những cái dấu hiệu tội phạm thì chúng tôi sẽ.
Giải quyết để cho sang tên.

giao nhận xe hợp pháp cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe đăng ký xe và trong ba mươi ngày không
xảy ra tranh chấp khiếu kiện cơ quan đăng ký sẽ cấp giấy thu hồi đăng ký và biển số
Rõ quá trình mua bán, giao nhận xe hợp pháp, cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe, đăng ký xe và trong 30 ngày không xảy ra tranh chấp khiếu kiện, cơ quan đăng ký sẽ cấp giấy thu hồi đăng ký và biển số.
Sau khi hoàn tất các giấy tờ lệ phí trước bạ theo quy định của pháp luật, cơ quan công an sẽ kiểm tra và cấp mới đăng ký biển số.
Đây là thủ tục sang tên đổi chủ hợp pháp tối giản nhất có thể, người dân cần tranh thủ thời gian này để sang tên phương tiện.
Hết năm nay, thông tư 58 sẽ hết hiệu lực và việc sang tên đổi chủ phương tiện sẽ khó khăn hơn.
Thưa quý vị và các bạn, Đồng Nai hiện đang là địa phương xếp thứ 3 trong cả nước có số ca nhiễm COVID-19 nhiều nhất sau thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Nhiều tháng liên tục thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch đã khiến cho đời sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều.
Khó khăn. Tuy nhiên không để ai.
Bị bỏ lại phía sau, nhiều mô hình.
Phần việc của các đơn vị tổ chức.
Đã giúp địa phương này vững tâm chiến đấu.
Với kẻ thù vô hình và một trong số đó.
Là gian hàng không đồng của Công an tỉnh Đồng Nai.
Vâng, như đã đề cập ở phần tin tức.
Sau hơn một tháng triển khai.
Mô hình vẫn đang duy trì và đồng hành.
Cùng với bà con nhân dân.
Bên cạnh hình ảnh quyết liệt trong truy vết.
Bảo vệ từng khu cách ly phong tỏa.
Thì bóng dáng của người cán bộ chiến sĩ.
Cùng với mỗi chuyến hàng không đồng.
Càng tô thắm thêm vẻ đẹp truyền thống.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đó là vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đồng hành cùng người dân.
Vượt qua dịch bệnh covid mười chín.
Hơn một tháng qua, những chuyến xe.
Chở quà từ gian hàng không đồng.
Của công an Đồng Nai tiếp tục hành trình.
Đội nắng vượt mưa đến từng ấp.
Khu phố trên địa bàn 11 huyện thành phố.
Đã trở thành hình ảnh quen thuộc.
Khiến nhiều người dân xúc động.
Mô hình gian hàng không đồng.
Được cán bộ chiến sĩ công an.
Tỉnh Đồng Nai tình nguyện góp sức.
Và duy trì thực hiện nhằm hỗ trợ.
Rau củ quả, gạo, mì gói.
Và các nhu yếu phẩm thiết yếu khác.
Đến bà con gặp khó khăn trong những ngày.
Giãn cách xã hội.
Công an tỉnh thực hiện cái gian hàng.
Không đồng để mang.
Những phần quà tuy rất.
Nhỏ bé nhưng đầy.
Ắt tình cảm, tình nghĩa.
Của đồng chí, đồng bào.
Đến với một bộ phận.
Người dân gặp khó khăn.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Với cái số lượng.
Phần quà trị giá.
Trên dưới 20 tỷ đồng.
Những phần quà này.
Nhận được sự đóng góp.
Từ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Sự đóng góp.
Của một số đơn vị.
Có tinh thần.
Ủng hộ đồng bào trong địa bàn.
Xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu.
Là một trong hàng chục hộ dân.
Hành nghề đánh bắt cá trên lòng hồ Trị An.
Được nhận quà từ gian hàng không đồng.
Của công an Đồng Nai.
Chồng bị tai biến, con trai đầu.
Hơn 20 tuổi, bị dị tật bẩm sinh.
Chị Thành phải một mình.
Nuôi bốn miệng ăn, thu nhập hàng ngày.
Chỉ trông chờ vào việc đánh bắt cá.
Nay dịch bệnh khó khăn.
Thu nhập giảm hẳn. Cuộc sống.
Của gia đình luôn thiếu trước, hụt sau.
Thì hoàn cảnh chồng.
Bị tai biến khổ rồi con.
Có tật nữa, hai mẹ con mặn.
Có hai mẹ con đi bằng cá.
Đánh lưới nè.
Mẹ con từ sáng giờ chưa.
Nghĩ đó, ngoài nãy ngửi ngẹp đó.
Cảm ơn mấy chú cho bằng quà.
Cảm ơn mấy chú nha rất nhiều.
Sau hơn một tháng triển khai gian hàng không đồng.
Đến nay, Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã trao tận tay gần 30.000 phần quà.
Cho bà con nhân dân có hoàn cảnh.
Khó khăn, bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi dịch bệnh covid mười chín.
Mỗi phần quà gồm các nhu yếu phẩm.
Thiết yếu như gạo, mì tôm.
Dầu ăn, nước mắm, bột ngọt.
Đường, xì dầu, cá hộp.
Mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng.
Giá trị vật chất.
Tuy không lớn nhưng mang ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Chứa đựng tình cảm.
Tấm lòng sẻ chia của tập thể cán bộ.
Chiến sĩ công an Đồng Nai với người dân.
Trong khó khăn dịch bệnh.
Thì qua đây thì cũng.
Thay mặt cho Đảng ủy chính quyền địa phương.
Cũng xin chân thành cảm ơn.
Đảng ủy công an tỉnh, rồi công an huyện Vĩnh Cửu.
Đã có cái sự quan tâm đối với.
Bà con nhân dân trên địa bàn xã.
Cũng mong muốn rằng thời gian tiếp theo thì.
Cũng nhận được nhiều hơn nữa.
Sự quan tâm của các đồng chí.
Đối với địa phương.
Để địa phương làm tốt công tác an sinh xã hội.
Đối với nhân dân trên địa bàn.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Không quản nắng mưa đưa quà vào.
Từng con hẻm đến từng nhà.
Càng tô đẹp thêm phẩm chất truyền thống.
Của lực lượng công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Và trong trận chiến không tiếng súng này.
Sự dũng cảm, những đóng góp.
Hy sinh thầm lặng của những người lính.
Cùng sự chung tay góp sức.
Của cả cộng đồng đã và đang tạo nên.
Sức mạnh đoàn kết, đồng lòng quyết tâm.
Cùng chính quyền địa phương.
Đẩy lùi dịch bệnh, chiến thắng dịch bệnh.
Vâng, món quà về vật chất.
Tuy không lớn nhưng đến đúng lúc.
Và đúng người đang cần lại càng thêm.
Có giá trị. Và hơn hết.
Thì nó còn chứa đựng tấm lòng, tình cảm.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Muốn san sẻ khó khăn với người dân.
Để vượt qua những ngày tháng không thể nào quên.
Và những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.